Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, 9 thiếu niên có năm sinh 2000.
Trú tại phường 11 và xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Đang bị công an phường 11 tạm giữ để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Công an phường 11 thành phố Đà Lạt phát hiện một nhóm gồm 9 thiếu niên.
Đang tàng trữ trái phép hung khí và có hành vi chuẩn bị đánh nhau.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa số thiếu niên cùng 9 mã tấu.
Và giao tự chế các loại về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn ghen tuông nên đã hẹn gặp nhau để giải quyết.
Khi hai nhóm gặp chuẩn bị đánh nhau thì lực lượng công an phường 11 đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Làm siếc với chiếc xe ô tô ngay trước cửa khu vực nhà hát lớn.
Một nam tài xế ở Hà Nội vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm mời về trụ sở làm việc.
Dạng sáng các ngày 16 và 17 tháng 4, người lái xe này điều khiển xe ô tô 4 chỗ hiệu Nissan.
Biểu diễn drip được hiểu là trình diễn chạy xe tốc độ cao, làm trượt bánh xe phía sau xoay vòng.
Gây náo loạn khu vực Nhà hát lớn Hà Nội.
Tại cơ quan công an, bước đầu tài xế đã khai nhận hành vi vi phạm.
Chiếc xe ô tô đã bị tạm giữ và hiện công an quận Hoàn Kiếm đang lập hồ sơ để xử lý nghiêm vụ việc.
Dùng súng cướp một ngân hàng trên địa bàn, nam thanh niên đã bị công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ cùng ngày, nam thanh niên này đã vào chi nhánh Sacombank trên quốc lộ 13 thị trấn Lai Uyên.
Nhưng không giao dịch gì mà nói ngồi ở đây để chờ bạn.
Khi gần hết giờ giao dịch, đối tượng bất ngờ lấy súng khống chế nhân viên ngân hàng, buộc đưa tiền rồi bỏ tiền vào trong ba lô.
Ngay khi phát hiện, bảo vệ ngân hàng đã nhanh chóng đóng cửa và khống chế tên cướp.
Quá trình khống chế đối tượng, một người đã bị thương và hiện đang được điều trị tại bệnh viện địa phương.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tăng vật là một khẩu súng và 800 triệu đồng.
Công an quận Long Biên vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bắt giữ Trương Việt Hùng.
Trú tại tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về việc một người phụ nữ bị mất tích từ ngày 12 tháng 4.
Công an quận Long Biên đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an phường Bồ Đề tiến hành rà soát phương tiện tìm kiếm nạn nhân.
Quá trình truy tìm.
Đến 8 giờ sáng ngày 15 tháng 4, Công an quận Long Biên đã phát hiện nạn nhân tử vong trong xe ô tô để ở hầm gửi xe của một trung cư tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Đến ngày 16 tháng 4, Công an quận Long Biên và phòng Cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Trương Việt Hùng khi đang lẩn trốn tại địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận có quan hệ quen biết với nạn nhân.
Sau nhiều lần Hùng và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Hùng đã giết nạn nhân và chiếm đoạt 16 triệu đồng rồi lái xe ô tô chở xác đến hầm trung cư mà nạn nhân hay tập gym.
Sau đó đối tượng chạy trốn ở đến Hà Nam đến khi bị bắt giữ.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ hai đối tượng Phạm Sắc Luật và Mai Thị Ngọc Hà về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Năm 2022, Phạm Sắc Luật tiếp nhận hồ sơ đăng ký du học của nhiều học sinh, trong đó có học bạ trung học phổ thông.
Thấy điểm học bạ trong các năm học của một số học sinh không đạt tiêu chuẩn đi du học, Luật đã đặt vấn đề và thống nhất với học sinh và phụ huynh thu tiền.
Đồng thời liên hệ với Mai Thị Ngọc Hà làm giả học bạ, nâng điểm và nộp cho công ty du học tại thành phố Hà Nội.
Điều tra bước đầu, Hà đã làm hơn 10 bộ học bạ giả giao cho Luật, thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, ma túy thế hệ mới ẩn núp dưới nhiều hình thức như là thuốc lá điện tử, xì gà điện tử, xì xa điện tử và thuốc lá nung nóng.
Đang lôi kéo giới trẻ vào những cơn nghiện, tác động nguy hiểm tới sức khỏe.
Công an tp Hà Nội đã tăng cường phối hợp đẩy mạnh công tác phòng chống, ngăn ngừa các loại ma túy này xâm nhập vào học đường.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Sóc Sơn.
Tuổi, vì ham chơi với bạn bè, cậu thanh niên này đã sử dụng thuốc lá điện tử.
Ngay từ lần hút đầu tiên, em đã bị nghiện vì trong thành phần thuốc lá có chứa ma túy.
Hiện em được gia đình đưa đi điều trị tại trung tâm cai nghiện số 3. Sức khỏe em đã tốt hơn.
Nhưng với em, nhiều dự định tương lai gần như đã dang dở.
Khi em sử dụng thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy cần sa, lúc đấy thì cảm giác của em rất là hưng phấn.
Trong đầu lúc nào cũng vang lên tiếng nhạc, những tiếng âm thanh lớn.
Em đã sử dụng khoảng thời gian thì em sức.
Thì tiều tụy, đặc biệt là còn ngại tiếp xúc với mọi người xung quanh.
Thì em cũng mong các bạn lên tránh xa ma túy, không để bị dụ dỗ.
Tại vì khi mà mình sử dụng ma túy thì mình sẽ đánh mất cả tương lai.
Lấy công tác phòng ngừa là chính.
Thời gian qua, Công an huyện Sóc Sơn đã phối hợp với các trường trung học phổ thông.
Trung học cơ sở trên địa bàn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Những buổi giao lưu thực tế như thế này là điều kiện tốt nhất để lứa tuổi học sinh được chia sẻ.
Hỏi đáp các thắc mắc về việc phòng ngừa, phát hiện ma túy.
Qua cái buổi tuyên truyền vừa rồi thì con cũng đã biết được những cái tác hại của ma túy.
Và những cái dấu hiệu nhận biết ở trong trường học cũng như là ở ngoài xã hội.
Và rồi từ đó con sẽ cùng các bạn tuyên truyền này và ngăn chặn những cái tệ nạn xã hội đó.
Trước tình hình là tệ nạn ma túy cũng như là thuốc lá điện tử đang len lỏi vào các trường học.
Mà chúng tôi vô cùng lo lắng.
Thậm chí là chúng tôi còn đã nghe rất nhiều.
Các thông tin là có thể trà trộn ma túy vào thuốc lá điện tử để bán cho các con.
Và tôi tin tưởng rằng với cách tuyên truyền như thế này thì các con sẽ nắm được, nhớ được, làm được và sẽ ngăn ngừa được.
Có những loại ma túy nào được đưa vào trường học ra làm sao, các em có thể nhận biết được hay không?
Bằng việc phát tờ rơi như thế này tới tận tay các em học sinh.
Công an huyện Sóc Sơn cũng hy vọng các em có thể phát hiện sớm rồi trở thành những tuyên truyền viên để phòng chống ma túy.
Ma túy thì nó có rất là nhiều dạng, đa dạng phong phú và cái đối tượng mà để buôn bán sử dụng ma túy thì nó rất là liều lĩnh.
Vì sao? Vì là cái lợi nhuận nó rất là cao.
Do đấy mà công an huyện Sóc Sơn cũng đã có nhiều những cái biện pháp để thứ nhất là về tuyên truyền.
Thứ hai là đấu tranh đối với các loại tội phạm ma túy như trong tình hình hiện nay.
Nhiều bạn trẻ cho rằng các loại ma túy mới khi sử dụng sẽ không gây nghiện.
Tuy nhiên, đây là quan điểm rất sai lầm.
Ma túy thế hệ mới có khả.
Năng gây nghiện rất nhanh, đồng thời tàn phá hệ thần kinh trung ương.
Khiến người dùng không điều khiển được hành vi, thường xuyên hoang tưởng.
Do đó các bạn trẻ không được sử dụng ma túy dù chỉ một lần.
Thưa quý vị, sáng nay phiên tòa xét xử nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội Nguyễn Quang Tuấn và đồng phạm.
Chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội đã bị đề nghị xử phạt từ 4 đến 5 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với bị cáo Tuấn, bốn bị cáo nguyên là cán bộ Bệnh viện Tim Hà Nội gồm Hoàng Thị Ngọc Hưởng.
Nguyên phó giám đốc, Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh.
Đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế, bị đề nghị các mức án từ 24 đến 42 tháng tù.
Ba bị cáo thuộc công ty Hoàng Nga bị đề nghị từ 24 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Bị cáo Phan Tuấn Đạt, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Hòa Phát từ 24 đến 30 tháng tù treo.
Ba bị cáo thuộc công ty định giá AIC bị đề nghị từ 24 đến 36 tháng tù.
Bản luận tội xác định bị cáo Tuấn đã đồng ý cho công ty Hoàng Nga và công ty Kim Hòa Phát.
Gửi vật tư vào Bệnh viện Tim Hà Nội theo hình thức dùng trước trả tiền sau.
Để hợp thức việc trả tiền, bị cáo Tuấn và các bị cáo cấp dưới.
Đã hợp thức hóa bằng cách lập hồ sơ thầu và chỉ định thầu trong các năm 2016, 2017.
Gây thiệt hại hơn 53 tỷ đồng.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án.
Các bị cáo, các luật sư đã tham gia tranh luận, đưa ra những luận điểm, luận cứ nhằm gỡ tội cho các bị cáo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Đặng Anh Thuận.
Trú tại ấp Ninh Hiệp, xã Bầu.
Xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu về hành vi tham mô tài sản.
Đối tượng Thuận làm cửa hàng trưởng tại hai cửa hàng kinh doanh xe máy điện VinFast ở thành phố Tây Ninh và thị xã Trảng Bàng.
Do cần tiền để đánh bạc nên khi khách đến mua xe máy điện.
Thuận yêu cầu khách trả tiền mặt trực tiếp hoặc chuyển khoản vào tài khoản cá nhân cho Thuận.
Để tránh bị công ty phát hiện, Thuận không nhập thông tin vào hệ thống của công ty mà copy hóa đơn giá trị gia tăng.
Và chỉnh sửa lại thông tin giao cho khách hàng.
Trong thời gian 11 tháng, Thuận đã bán 34 chiếc xe máy điện, tham ô số tiền gần 1 tỷ đồng.
Sợ bị phát hiện, ngày 23 tháng 12 năm 2022, Thuận nghỉ việc và bỏ trốn.
Đến giữa tháng 4 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phát hiện đối tượng đang lẩn trốn.
Tại huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận nên tiến hành bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Thuận đã thừa nhận hành vi của mình.
Chỉ sau hơn 2 giờ gây ra vụ chặn xe cướp tài sản của người đi đường.
Đối tượng Vũ Việt Hùng trú tại phường Năng Tĩnh, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vừa bị công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Nhóm thanh niên bị bắt.
Vào khoảng 19 h 20 phút ngày 8 tháng 4, tại đoạn đường Tiền Phong, phường Năng Tĩnh, thành phố Nam Định.
Vũ Việt Hùng đã chặn xe, dùng dao uy hiếp cướp xe máy nhãn hiệu Honda Airblade màu đen của một người đi đường.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định phối hợp với công an phường Năng Tĩnh.
Đã bắt giữ được Hùng, thu hồi chiếc xe máy tăng vật.
Vũ Việt Hùng từng có hai tiền sự về hành vi đánh bạc và sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy để lấy tiền sử dụng ma túy đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Nhóm thanh niên bị bắt gồm Hà Quốc Cường, Thái Minh Trí, Phan Thành Đức và Nguyễn Thanh Hậu.
Theo công an thành phố Thủ Dầu Một, sau một thời gian theo dõi, các trinh sát đã bắt quả tang Trí và Đức đang cầm theo bình xịt hơi cay để trộm cắp xe máy.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ thêm Cường và Hậu.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023 đã trộm nhiều chiếc xe máy trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Sau khi bán xe máy trộm được, cả nhóm mua ma túy sử dụng.
Chỉ trong vòng 4 ngày, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã khám phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng chuyên trộm tài sản trong két sắt tại các đền chùa.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tường và Nguyễn Công Thắng đã rủ nhau thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn huyện Yên Thành.
Và các huyện lân cận như Đô Lương, Nam Đàn, Diễn Châu, Nghi Lộc.
Xuống nơi đấy tôi sẽ nhảy xuống xe bỏ tường khi nó xong.
Tôi gọi quay lại đón. Tôi vào tôi lượn một vòng xung quanh thấy ai, tôi xô cửa tôi đi vào.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, thường hoạt động lưu động.
Lợi dụng các đền chùa không có người trông coi để trộm cắp tài sản bên trong các kết sắt.
Lợi dụng vào đêm khuya, che kín mặt, tại các khu vực đền chùa ít người qua lại, không có người trông coi.
Thì đột nhập sử dụng kìm cộng lực, dụng cụ phá kết sắt như búa đinh, xà cậy, dao nhọn, phá kết sắt để lấy tiền tiêu xài.
Cái thời gian mà từ khi xảy ra mà đến khi công an vào cuộc mà xong rồi là chỉ có 4 ngày là công an bắt được là tôi rất mừng.
Là vì về đây dân ai cũng nói, ai cũng nói là có 4 ngày mà là bắt được thủ phạm rồi thì đó là vẫn nhanh.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 12 năm 2022 đến trước thời điểm bị bắt.
Hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn các huyện Yên Thành, Đô Lương, Nghi Lộc, Diễn Châu.

Công an huyện Yên Thành đấu tranh làm rõ tổng số tiền mà hai đối tượng đã trộm cắp tài sản trong kết sắt tại các đền chùa là gần 50 triệu đồng.
Đối với loại tội phạm trộm cắp tài sản mà dưới hình thức phá két thì thường thường hoạt động vào thời gian ban đêm.
Với là rạng sáng, cho nên là ban quản lý các đền chùa nên nâng cao cảnh giác. Thứ nhất đó là vào những khoảng thời gian đó thì sẽ có người canh gác.
Có những người bảo vệ quản lý trực tiếp đó thì thay nhau mà canh gác.
Và cái thứ hai nữa là trong một thời gian ngắn đó, thì chúng ta nên kiểm kê lại số tiền trong cái két sắt rồi là lấy ra đi để phục vụ vào cái việc tu sửa đền hoặc là công việc của đền.
Chứ đừng để trong một thời gian dài. Khi đó thì số tài sản ở trong két sắt bị mất.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an.
Các đền chùa cần có biện pháp bảo vệ tài sản như xây dựng tường rào bảo vệ, khóa cửa chắc chắn, lắp đặt camera an ninh, bố trí người canh gác.
Nhất là vào ban đêm.
Trốn truy nã hơn 26 năm tại thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Năm 1997, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm sinh năm 1962 sinh sống và làm ăn tại tỉnh Quảng Ngãi.
Sau đó đã thực hiện hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người đang công tác tại nhà máy đường Quảng Ngãi rồi bỏ trốn.
Qua 26 năm truy tìm, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được Tâm.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận Tân Bình.